Khi Hà Nội vẫn thận trọng trong việc phòng chống dịch thì tại Phú Quốc, 204 du khách Hàn Quốc đã đến sân bay quốc tế Phú Quốc.
Trên chuyến bay VJ 3749 của hãng Vietjet Air từ Seoul, Hàn Quốc, bắt đầu kỳ nghỉ dưỡng tại đảo Phú Quốc trong hành trình tour khép kín 4 ngày 3 đêm.
Với việc đón đoàn khách quốc tế đầu tiên trở lại, ngành du lịch đảo Ngọc Phú Quốc, Kiên Giang bắt đầu khởi động chương trình đón khách có hộ chiếu vaccine.
Sau gần 2 năm vắng bóng du khách quốc tế.
Trong hơn 200 du khách đến Phú Quốc ngày 20 tháng 11, có không ít là gia đình có con nhỏ, nhiều em bé háo hức chạy nhảy rộn ràng khi bước vào sân bay Phú Quốc.
Trong khi các ông bố bận rộn với những chiếc túi to đựng các dụng cụ chơi golf.
Đây là một trong những hoạt động ưa thích ở tour du lịch khép kín 4 ngày 3 đêm lần này.
Đến đón đoàn khách, các doanh nghiệp sắp xếp 7 chiếc xe buýt 45 chỗ.
Bà Lê Thị Thu Trang, Tổng giám đốc công ty Vinpearl Discovery and Vinoasis cho biết.
Vinpearl đặc biệt thiết kế hành trình trải nghiệm riêng cho khách nhằm đảm bảo việc vui chơi, phân luồng, đưa đón khách hoàn toàn tách biệt.
Không ảnh hưởng đến hoạt động của các khách du lịch nội địa.
Ngay trong chiều ngày 20 tháng 11, sau khi sàng lọc sức khỏe theo quy định.
Những du khách này đã được thưởng thức đặc sản của đảo Ngọc là ngắm hoàng hôn bên bờ biển của khu nghỉ dưỡng.
Bắt đầu từ ngày thứ hai trong hành trình du lịch là lúc du khách chính thức khởi động chuỗi trải nghiệm tại siêu quần thể.
Một điểm đến mọi nhu cầu, hàng đầu châu Á như đánh gôn, hơn 100 trò chơi đỉnh cao tại VinWonders hay Corona Casino.
Kỳ nghỉ 4 ngày 3 đêm tại Phú Quốc United Center của đoàn du khách Hàn Quốc sẽ là sự kiện mở đầu cho chương trình thí điểm.
Hộ chiếu vaccine tại Phú Quốc nói riêng và Việt Nam nói chung.
Đánh dấu bước tiến mới trong nỗ lực phục hồi ngành du lịch quốc gia trong bối cảnh mới, bà Trang nói.
Ông Nguyễn Lưu Trung, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Kiên Giang cho biết.
Để thực hiện được chuyến bay mở màn cho một trang mới của du lịch Phú Quốc, tỉnh đã nhận được sự chỉ đạo của lãnh đạo chính phủ.
Và đặc biệt luôn có sự ủng hộ đồng hành của các doanh nghiệp tiên phong như hãng hàng không Vietjet và công ty cổ phần Vinpearl.
Lãnh đạo tỉnh Kiên Giang cũng tin rằng với sự năng động và phối hợp chặt chẽ của các doanh nghiệp gồm hàng không, lữ hành, các đơn vị lưu trú và dịch vụ.
Thành phố Phú Quốc có thể đón 400.000 khách du lịch nội địa và quốc tế đến cuối năm 2022.
Phú Quốc là một trong năm địa phương được chính phủ đồng ý đón khách du lịch quốc tế sử dụng hộ chiếu vaccine trong giai đoạn 1 từ tháng 11 năm 2021.
Bên cạnh Khánh Hòa, Đà Nẵng, Quảng Nam và Quảng Ninh, trước đó Quảng Nam cũng đã đón du khách quốc tế đến tham quan nghỉ dưỡng.
Dù các doanh nghiệp rất háo hức, nhưng Tổng cục Du lịch thừa nhận chỉ có một số địa phương mạnh dạn mở cửa đón khách quốc tế.
Và cũng chỉ dừng ở mức độ thiết kế chương trình du khách tham gia hoạt động du lịch vui chơi khép kín ở các địa điểm và địa phương đã chọn.
Các điều kiện về phòng dịch của ngành y tế ở nhiều nơi vẫn còn quá cẩn trọng, đại diện Tổng cục Du lịch nói.
Giám đốc một doanh nghiệp lữ hành quốc tế cho biết, để có cơ sở phục vụ những đoàn khách đầu tiên trong chương trình thí điểm đón và phục vụ khách du lịch quốc tế đến Việt Nam của chính phủ.
Các địa phương đã ban hành phương án đón khách quốc tế cũng như hướng dẫn tạm thời.
Đây là cơ sở để doanh nghiệp có thể đón khách an toàn nên cần đánh giá vào năng lực chuẩn bị này.
Đại diện Phú Quốc cho biết ở đợt thí điểm này du khách sẽ tham gia hoạt động du lịch vui chơi, khép kín ở các địa phương và địa điểm đã chọn.
Chẳng may du khách đến đảo Ngọc Phú Quốc vui chơi mà bị F thì họ vẫn được ăn uống vui chơi ở khu riêng tại cơ sở lưu trú.
Ông Park Hong Bum, giám đốc điều hành công ty trách nhiệm hữu hạn du lịch Marketing Highland, cho biết.
Trong việc đón khách quốc tế, đơn vị có kịch bản cho trường hợp khách không may trở thành F.
Theo đó, công ty sẽ kiểm tra bảo hiểm của khách và chịu trách nhiệm xử lý các vấn đề chi phí liên quan nếu bảo hiểm không đủ chi trả cho các tình huống phát sinh.
Chi trả các khoản phí liên quan đến trường hợp khách phải điều trị COVID-19 hoặc cách ly y tế tập trung do tiếp xúc gần với người mắc COVID-19.
Theo đó, tp hcm chia ba giai đoạn để đón khách quốc tế trở lại.
Giai đoạn 1 là ngay từ tháng 12 năm 2021, thí điểm đón khách quốc tế theo các chương trình du lịch trọn gói, khép kín, thông qua các chuyến bay thuê chuyến và thương mại quốc tế.
Qua phương tiện du lịch đường thủy tại các khu vực, cơ sở dịch vụ du lịch được lựa chọn tại tp hcm.
Doanh nghiệp lữ hành được phép hoạt động phải đáp ứng đủ các điều kiện theo quy định.
Giai đoạn 2 từ tháng 1 năm 2022, mở rộng phạm vi đón khách du lịch quốc tế, cho phép tất cả doanh nghiệp lữ hành quốc tế đủ điều kiện theo quy định.
Được phép phục vụ khách du lịch quốc tế đến tp hcm thông qua các chuyến bay thuê chuyến và thương mại quốc tế thường lệ, thông qua các phương tiện du lịch đường thủy.
Trong giai đoạn này, khách có thể tham gia các chương trình du lịch kết hợp nhiều điểm đến sau khi đã hoàn thành chương trình du lịch tại tp hcm trong thời gian 7 ngày.
Trước mắt kết nối với Kiên Giang, Khánh Hòa, Đà Nẵng, Quảng Nam, Quảng Ninh và có thể bổ sung một số địa phương khác nếu đáp ứng điều kiện và có đề xuất đón khách du lịch quốc tế.
Giai đoạn 3 sẽ mở cửa lại hoàn toàn đối với thị trường khách du lịch quốc tế.
Thời điểm bắt đầu sẽ căn cứ vào tình hình dịch bệnh thực tế và trên cơ sở đánh giá kết quả đón khách du lịch quốc tế trong hai giai đoạn đầu.
Cụ thể, Phó Chủ tịch UBND tp Hcm đề nghị từ ngày 1 tháng 11, tỉnh Bình Định cho phép đón du khách khép kín ở những vùng xanh.
Phú Yên đón khách tập trung các tour đường bộ, chính thức đưa khách từ thành phố Hồ Chí Minh đến Khánh Hòa.
Cùng đó, để nâng cao hệ miễn dịch cộng đồng, tp hcm sẽ lập danh sách tiêm vaccine cho trẻ từ 12 đến mười bảy tuổi trước 24 tháng 10.
Kế hoạch theo lộ trình tiêm trước cho lứa tuổi từ 16 đến 17 và hạ dần độ tuổi, kèm số liệu phụ huynh đồng thuận và không đồng thuận để gửi về Sở Y tế.
Tại quận 5, mở điểm bán hàng trợ giá trên đường Trần Hưng Đạo, phường 6 trong từ 7 đến 12 giờ hàng ngày.
Giá các mặt hàng thực phẩm thấp hơn thị trường đến 40%. Dự kiến chương trình này sẽ kéo dài từ nay đến cuối năm.
Cùng với đó, chợ Hóc Môn và Bình Điền sẽ hoạt động trở lại khoảng 30% công suất, dự kiến từ mùng 1 tháng 11.
Thay vì chỉ hoạt động dưới hình thức điểm tập kết, trung chuyển hàng hóa, hai chợ sẽ khôi phục vai trò đầu mối hàng hóa với quy định cụ thể.
Thành phố Thủ Đức quy hoạch xây dựng dự án nhà ở cho công nhân. Địa phương ghi nhận có gần 5.600 trường hợp cần mua, thuê nhà ở xã hội.
Giám đốc Sở Xây dựng cũng cho biết, giai đoạn 2021-2025, thành phố sẽ xây gần 30.000 nhà ở xã hội cho công nhân, người có thu nhập thấp.
Ngoài ra, tp hcm cũng sẽ hỗ trợ lao động ngoại tỉnh quay lại từ mùng 1 tháng 10 đến 30 tháng mười.
Nhóm đối tượng này sẽ được tiêm vaccine, giới thiệu việc làm và miễn phí tiền trọ cho lao động khó khăn ít nhất tháng đầu.
Phát biểu tại cuộc họp, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam nhấn mạnh, lộ trình mở cửa, phục hồi các hoạt động du lịch quốc tế khẩn trương nhưng phải đảm bảo đầy đủ các quy định, triển khai khoa học an toàn.
Trong đó, đối với giai đoạn 1, từ tháng 11 năm 2021, việc đón du khách nước ngoài đến 5 tỉnh thành nói trên phải nêu rõ chi tiết điểm đến, khu du lịch, nghỉ dưỡng cụ thể.
Ví dụ khách quốc tế đến Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang không phải là toàn bộ đảo mà có quy định cụ thể là những địa điểm nào.
Những du khách hoàn thành chương trình du lịch tại điểm đến đầu tiên trong thời gian 7 ngày, muốn tiếp tục đi tới những điểm khác thì phải thực hiện xét nghiệm theo quy định của Bộ Y tế.
Đối với giai đoạn 2, từ tháng 1 năm 2022, các địa phương có thể đăng ký để thí điểm đón khách nước ngoài phù hợp với tình hình dịch bệnh.
Trong trường hợp một số địa phương sẵn sàng tham gia giai đoạn 2 từ trước tháng 1 năm 2022.
Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch xem xét quyết định việc mở cửa hoàn toàn trong lĩnh vực du lịch cần căn cứ cụ thể vào tình hình dịch bệnh, những kinh nghiệm tổng kết từ giai đoạn 1, giai đoạn 2.
Phó Thủ tướng giao Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch chủ trì, phối hợp chặt chẽ với các bộ ngành khẩn trương xây dựng, ban hành văn bản hướng dẫn việc đón khách du lịch trong giai đoạn đầu để các địa phương căn cứ vào đó thực hiện.

Phó Thủ tướng yêu cầu thực hiện theo quy định, tổ chức nhập cảnh cho du khách thuận lợi, an toàn. Ứng dụng số về an toàn dịch bệnh dành cho du khách quốc tế.
Sử dụng trong quá trình xuất nhập cảnh và ở tại Việt Nam cần đơn giản và thuận tiện.